hôm nay bệnh viện đa khoa đà nẵng đã làm thủ tục cho bệnh nhân nhiễm covid mười chín số một trăm năm mươi ba
Số 153, số 135 tại Việt Nam xuất viện trở về quê nhà sau khi có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính.
Và đây cũng là bệnh nhân cuối cùng tại thành phố Đà Nẵng được điều trị khỏi bệnh.
Bệnh nhân 135 là bệnh nhân nữ, quê tỉnh Nghệ An.
Sau khi về nước ngày 21 tháng 3, bệnh nhân được cách ly tập trung và xác định dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 25 tháng 3.
Sau 15 ngày điều trị, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần và cho kết quả đều âm tính với virus.
Trong quá trình điều trị cho bệnh nhân, Bệnh viện Đà Nẵng đã tuân thủ tuyệt đối các quy trình, phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Đảm bảo tránh lây nhiễm chéo cho đội ngũ y bác sĩ trực tiếp chăm sóc.
Trong đó, đặc biệt chú ý đến việc trấn an tâm lý.
Chúng tôi thấy rằng là trong quá trình điều trị thì mọi cái vấn đề mà liên quan tới câu từ chẩn đoán.
Rồi các cái xét nghiệm, rồi tầm soát, rồi tránh lây nhiễm cho nhân viên y tế thì đều chúng tôi làm theo các quy trình của Bộ Y tế.
Tuy nhiên mà phải nói rằng là chúng tôi phải nhấn mạnh một điều là phải là chúng tôi theo cái tiêu chí là cá thể hóa.
Tức là mỗi bệnh nhân thì có một cái cá thể hóa, cho nên chúng tôi trên cái nền của phác đồ điều trị của Bộ Y tế đó.
Thì chúng tôi cũng cá thể hóa từng người bệnh.
Và như vậy thì như thấy rằng là cái kết quả mang lại ngày hôm nay thì chúng tôi cũng rất là vui mừng.
Bước đầu như vậy là rất là vui mừng.
Tuy nhiên rằng là mọi điều cũng vẫn ở phía trước.
Chúng tôi cũng tham gia những cái ca bệnh nặng của các đầu thì chúng tôi vẫn thấy rằng là.
Cái vấn đề mà đối phó với lại dịch Covid này thì nó cũng rất là phức tạp chứ không phải đơn giản như chúng ta nghĩ.
Làm thế nào đó cho người bệnh nhân họ giảm đi stress, họ lo lắng thì sau đó hợp tác với chúng tôi.
Như hai bệnh nhân người Anh thì 2 ngày đầu họ không hợp tác, nhưng sau đó thì họ rất hợp tác và họ rất là vui.
Còn đối với những bệnh nhân mà người Việt chúng ta thì các em là hoảng loạn thì cái tâm lý của mình thôi.
Mình vào mình cử những điều dưỡng mà vui vẻ, có khả năng làm tiếp xúc an lòng bệnh nhân thì họ vào tiếp xúc nhiều hơn.
Thì sau đó 1-2 ngày thì bệnh nhân cảm thấy rất là bình ổn về tâm lý.
Chính điều đó thì tạo điều kiện tốt hơn cho chúng ta trong quá trình điều trị.
Bệnh nhân thứ sáu cũng là bệnh nhân cuối cùng dương tính với Covid-19 tại Đà Nẵng.
Đã được điều trị khỏi. Đây là một thành công bước đầu đáng được ghi nhận.
Thể hiện sự cố gắng nỗ lực của các chiến sĩ áo trắng trên trận tuyến đẩy lùi dịch bệnh Covid-19. Bây giờ rất là xúc động mà cũng không biết nói gì hơn. Cảm giác là thứ nhất là vui cho bệnh nhân.
Cho tất cả các anh em trong khoa là coi như là có một thành công bước đầu, nhưng mà mình cũng không nói trước được gì. Mình thấy là hiện tại là cuộc chiến với lại chống Covid thì rất là còn dài, rất là còn gian nan, thì đó là thành công là vui được bước đầu thôi, cũng hy vọng là mọi việc đều tốt đẹp hết ạ.
Được biết, sau khi bệnh nhân cuối cùng xuất viện, toàn bộ ekip bác sĩ cùng đội ngũ điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Sau hơn 6 tuần tham gia điều trị từ ca bệnh nhân đầu tiên cũng tạm thời nghỉ việc và được cách ly 14 ngày theo quy định.
Tại khu cách ly của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, 153 công dân về từ cửa khẩu quốc tế Cha Lo tháng trước đã hết.

Đội biên phòng và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình đã hoàn thiện thủ tục đưa các công dân trên trở về địa phương.
Các lực lượng chức năng tổ chức trao giấy chứng nhận hết thời gian cách ly 14 ngày theo quy định và toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Cho 153 công dân, chủ yếu là công dân Hà Tĩnh và Quảng Bình về nước từ tháng 3 qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Trong thời gian cách ly, các công dân được bảo đảm đầy đủ tiêu chuẩn chế độ về đời sống vật chất, tinh thần theo quy định.
Lực lượng y bác sĩ theo dõi sức khỏe, thăm khám, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Tại khu cách ly của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình không phát hiện trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình đã phối hợp điều động các xe ô tô đưa các công dân trở về địa phương.
Và sẽ tiếp tục thực hiện cách ly tại gia đình theo quy định.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội cho biết.
Đang tạm giữ nhóm đối tượng tụ tập điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và nhiều tuyến đường phố giữa mùa dịch Covid-19.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút đêm ngày 9 tháng 4, tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội phát hiện nhóm thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú ga gây mất an ninh trật tự trên một số tuyến phố.
Trần Hưng Đạo, Phan Chu Trinh, Hai Bà Trưng, sau đó tập trung về xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm đã bố trí lực lượng phối hợp với các đơn vị khác của Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai đội hình ngăn chặn truy bắt các đối tượng có biểu hiện tụ tập điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan công an cho biết đang tạm giữ 28 đối tượng, 13 chiếc xe máy.
Các đối tượng đều có tuổi đời khá trẻ. Hiện vụ việc đang được công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thắng, chú tại huyện Tuy Phước.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn đi tuyên truyền vận động.
Người dân phòng chống dịch COVID-19 tại chốt số 2, khu vực gần khách sạn Hải Âu.
Thì phát hiện Nguyễn Văn Thắng cùng hai người bạn của mình đang tụ tập tại khu vực công viên gần khách sạn.
Và đều không đeo khẩu trang. Tổ công tác đã tiến hành nhắc nhở, yêu cầu ba thanh niên trên về nhà.
Thì cả ba không chấp hành và đi về hướng biển để tắm biển.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Văn Thắng có hành vi chửi bới và chống đối lại lực lượng chức năng.
Vì đã không cho mình tắm biển, Thắng bất ngờ lao vào tấn công một chiến sĩ công an là thành viên của tổ công tác.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Văn Thắng theo quy định của pháp luật.
Tại km số 19 + 200 quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với tổ tuần tra kiểm soát công an thành phố Lạng Sơn vừa phát hiện ngăn chặn một xe ô tô chở khách.
Và quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Xe khách bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra mang biển kiểm soát 12A 99592 của nhà xe Huy Võ.
Trên xe có 4 hành khách, lái xe là Nguyễn Mạnh Hùng.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao cho thanh tra giao thông.
Và Ủy ban nhân dân huyện xử lý theo đúng quy định.
Đây không phải là lần đầu lái xe Nguyễn Mạnh Hùng vi phạm.
Trước đó 3 ngày, lái xe này đã bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện lập biên bản.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc quy mô lớn.
Dưới hình thức sóc đĩa, hoạt động tinh vi trong khu vực rừng phòng hộ giữa lòng hồ Phú Ninh, bắt giữ 41 đối tượng.
Chiều ngày 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Nam.
Bất ngờ đột kích bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sát phạt đỏ đen.
Của huyện Núi Thành và Tam Ngọc của thành phố Tam Kỳ, địa hình rừng núi hiểm trở quanh khu vực lòng hồ rộng.
Lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi, chốt chặn, bắt giữ 41 đối tượng, trong đó có 10 đối tượng nữ.
Nhiều đối tượng khác đã bỏ trốn.
Tăng vật thu được tại chỗ gồm 400 triệu đồng, 49 xe máy, 6 xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do đối tượng Trần Tuyết Băng Sơn.
Trú tại thành phố Tam Kỳ cùng một số đối tượng khác tổ chức.
Được biết đây là đường dây đánh bạc quy mô lớn hoạt động rất tinh vi, chọn địa hình rừng núi hiểm trở.
Bố trí người cảnh giới từ xa, nhiều lớp, phục vụ ăn uống tại chỗ nên thu hút nhiều con bạc ở nhiều địa phương.
Như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Gia Lai, thành phố Đà Nẵng đến tham gia, gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, nhất là giữa cao điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tăng Bá Trưởng, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thành.
Xã Lai Vu, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng.
Tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18.
Đường Bắc Sơn, khu an ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Mạnh Hiệp, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, khối 4.
Thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.